Áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người. Tại chốt kiểm soát phòng dịch COVID-19 thuộc khu vực 11, phường Hưng Phú, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ, Công an quận Cái Răng đã phát hiện một tài xế làm giả giấy xét nghiệm để được qua chốt kiểm dịch. Qua làm việc, Phan Minh Nhật, chú huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp khai nhận, vào ngày 10 tháng 7 năm 2021, qua test nhanh cho kết quả âm tính và Nhật được cấp giấy theo quy định để đi chở hàng.
Những ngày sau, để qua được chốt tiếp mà không phải đi xét nghiệm lại, Nhật về làm giả giấy tờ xét nghiệm bằng cách dùng mẫu giấy nhỏ dán đè lên ngày trong kết quả xét nghiệm được cấp vào ngày 10 tháng 7, rồi dùng máy photo màu ra hai bản, mang sẵn trong người để khi nào cần qua chốt lấy ra dùng viết ghi ngày vào giấy.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý.
Công an huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa vừa điều tra làm rõ, bắt giữ hai đối tượng gây ra hàng loạt các vụ cướp giật tài sản trên địa bàn huyện Hà Trung, Hoàng Hóa và Hậu Lộc.
Thủ đoạn phạm tội của hai đối tượng này là đi xe máy không biển kiểm soát, đeo khẩu trang bịt mặt, sau đó đi dọc theo các tuyến quốc lộ.
Khi phát hiện thấy phụ nữ đi một mình mà đeo túi sách hoặc nghe điện thoại di động thì các đối tượng áp sát và cướp giật tài sản rồi tẩu thoát.
Hiện công an huyện Hà Trung đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An cho biết đang tạm giữ hình sự 6 đối tượng để điều tra làm rõ về hành vi đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
nhóm đối tượng này do nguyễn văn minh sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bảy chứa tại xóm tám xã viên thành huyện hà trung
Xóm 8 xã Viên Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An cầm đầu, tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá các trận đấu thuộc vòng chung kết Euro 2020.
Các đối tượng thỏa thuận nhận các kèo cá độ qua những tài khoản mạng xã hội có độ bảo mật cao như Zalo, Telegram.
Sau đó xóa tất cả các tin nhắn, hình ảnh liên quan đến hành vi cá độ để tránh bị phát hiện.
Lực lượng công an thu giữ một laptop, một cuốn sổ ghi chép, 9 điện thoại di động và hơn 120 triệu đồng tiền mặt.
Bước đầu, cơ quan điều tra xác định trong khoảng thời gian từ 12 tháng 6 đến 12 tháng 7 năm 2000.
Nhóm đối tượng đã thực hiện nhiều giao dịch cá độ bóng đá với tổng số tiền khoảng 4,3 tỷ đồng.
Thông tin từ Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cho biết, chỉ tính từ đầu tháng 7 cho đến nay thì đã có hàng chục đường dây cá độ bóng đá.
Với số tiền hàng nghìn tỷ đồng bị công an các tỉnh Hà Tĩnh, Lào Cai, Bình Định, thành phố Đà Nẵng triệt phá.
Tuy nhiên, vấn nạn đánh bạc qua mạng thì vẫn còn tiềm ẩn nhiều khó lường khi mà mới đây một thủ đoạn tinh vi xuất hiện.
Đó là giả danh các cổng thông tin điện tử, website của các cơ quan nhà nước để quảng cáo, mời chào đánh bạc cá độ.
Ghi nhận của nhóm phóng viên ANTV.
Giả mạo website cổng thông tin điện tử tỉnh Bắc Ninh hay cổng thông tin điện tử tỉnh Lai Châu.
Nguy hiểm hơn, những đối tượng này còn giả mạo cả website của Bộ Công an.
Từ hình ảnh, giao diện.
Và nội dung được các đối tượng thiết kế giống website thật.
Nhưng xen lẫn vào các nội dung là những đường link quảng cáo mời chào cá độ bóng đá.
Chúng ta không loại trừ khả năng là bên cạnh bóng đá.
Thì họ khi mà người dân truy cập vào những website này.
Thì họ cũng có thể bị gọi là đính kèm những cái mã độc ở trên cái website đấy.
Hoặc là dẫn link tới các cái website lừa đảo trực tuyến khác.
Dữ liệu của Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia cũng cho biết.
Chỉ trong tháng 6, hệ thống giám sát dự đoán.
Và ngăn chặn tấn công mạng đã phát hiện hơn 1,4 triệu website, đường link.
Chứa mã độc xâm nhập vào Việt Nam, nhiều gấp đôi so với tháng trước.
Với các nội dung mời chào đánh bạc, cá độ bóng đá và lừa đảo.
Mạo danh các cái cổng thông tin của các địa phương.
Cũng là một cách để mà che đi cái sự kiểm duyệt.
Hoặc là sự để ý của người sử dụng.
Là người ta cứ nghĩ rằng đấy là các trang web.
Chính thống và có những cái banner, cái thông tin quảng cáo hợp lệ.
Thì những cái việc mà quản lý này thì hiện nay công tác quản lý.
Cái hoạt động của các doanh nghiệp, của các đối tượng trên không gian mạng.
Là chúng ta đang có những cái có lỗ hổng mà các bộ ngành chưa kiểm soát hết được.
Và chính vì những cái đấy thì các đối tượng đã lợi dụng.
Về triệt để phát triển của công nghệ thông tin để tổ chức các hoạt động tội phạm.
Trong đó có tội phạm đánh bạc, trong đó có tội phạm tín dụng đen.
Đấy là những cái mà chúng ta người dân cũng cần phải.

Cảnh sát hình sự Bộ Công an để quản lý, ngăn chặn những web giả mạo này.
Cục đã có kiến nghị với các nhà cung cấp dịch vụ internet ngăn chặn các trang web trên.
Tuy nhiên, về góc độ người dùng, người dân phải nâng cao ý thức.
Hiểu biết pháp luật để tránh bị rơi vào bẫy của các website giả mạo.
Thưa quý vị và các bạn, theo bản tin của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Vào sáng ngày hôm nay 19 tháng 7, áp thấp nhiệt đới trên khu vực phía tây Nam Hồng Kông, Trung Quốc.
Đã mạnh lên thành bão.
Cơn bão số 3 năm 2021 và có tên quốc tế là Cempaka.
Ảnh hưởng từ cơn bão từ ngày 22 cho tới ngày 24 tháng 7.
Ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có khả năng xảy ra một đợt mưa lớn trên diện rộng.
Để chủ động ứng phó với diễn biến của bão và mưa lớn.
Văn phòng Bộ Công an đã có công điện đề nghị Ban Chỉ huy ứng phó thiên tai Công an.
Các đơn vị địa phương chỉ đạo triển khai thực hiện một số nội dung như sau.
Thực hiện nghiêm túc các công điện Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Chỉ đạo của Bộ Công an và chính quyền địa phương về công tác ứng phó với diễn biến của bão và mưa lớn.
Theo dõi chặt chẽ các bản tin cảnh báo, dự báo thiên tai, thời tiết trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Để chủ động các biện pháp ứng phó phù hợp.
Thực hiện tốt công tác tuyên truyền về đảm bảo an toàn cho nhân dân.
Và công tác triển khai ứng phó trong lực lượng công an nhân dân.
Đặc biệt tập trung đảm bảo vấn đề an toàn tuyệt đối cho các lực lượng, cán bộ chiến sĩ.
Trực tiếp làm nhiệm vụ ứng phó, tác nghiệp tại thực địa và ứng giúp nhân dân trong thiên tai.
Đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, an toàn cho người, tài sản của nhân dân.
Ra soát phương án, chủ động bố trí lực lượng, phương tiện, trang thiết bị tại các khu vực trọng điểm.
Để sẵn sàng hỗ trợ địa phương sơ tán nhân dân, cứu hộ cứu nạn, khắc phục hậu quả thiên tai.
Bão lũ, vệ sinh môi trường, phòng chống dịch bệnh khi có yêu cầu.
Chủ động chỉ đạo và triển khai công tác ứng phó, khắc phục hậu quả theo phương châm 4 tại chỗ.
Phù hợp với diễn biến của bão và tình hình cụ thể tại địa phương.
Tổ chức trực ban nghiêm túc theo quy định, thực hiện chế độ thông tin báo cáo về Văn phòng Bộ Công an.
Số điện thoại 0913 555 323, 069 2341 042, fax.
Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Hữu Độ vừa ký ban hành công văn số 2998 BGDDT QLCL.
Gửi Chủ tịch Ubnd tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương về việc tổ chức thi đợt 2 kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021.
Theo đó, căn cứ ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam tại công văn số 4800 VPCP KGVX.
Ngày 16 tháng 7 năm 2021 của Văn phòng Chính phủ.
Trên cơ sở thống nhất đề nghị của các địa phương, Bộ Giáo dục và Đào tạo tổ chức đợt 2 của kỳ thi vào các ngày mùng 6.
Cho các thí sinh chưa dự thi hoặc không thể hoàn thành thi đợt 1 trong các ngày mùng.
Để đợt 2 của kỳ thi được tổ chức an toàn, nghiêm túc theo đúng tinh thần chỉ đạo của Phó Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị Chủ tịch Ubnd tỉnh chỉ đạo Sở Giáo dục và Đào tạo.
Phối hợp với các sở ban ngành có liên quan của địa phương, nhất là Sở Y tế, triển khai thực hiện xây dựng kế hoạch.
Và chuẩn bị các điều kiện cần thiết để tổ chức đợt 2 của kỳ thi đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh.
Đáp ứng yêu cầu nghiêm túc, khách quan, công bằng, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho thí sinh.
Và phần tin tức tiếp theo, mời quý vị cùng đến với trường quay phía Nam ngay sau đây trong bản tin Nhịp sống 24 trên 7. Kim Thảo xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin Nhịp.
Kính thưa quý vị, thông tin mới nhất từ Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã cho phép sử dụng thêm xét nghiệm nhanh kháng nguyên vào ngày thứ 10.
Để quyết định cho F không triệu chứng xuất viện về cách ly và điều trị tại nhà.
Theo đó, các trường hợp F không có triệu chứng đang được điều trị cách ly tại các bệnh viện thu dung điều trị covid mười chín.
Sẽ được thực hiện xét nghiệm RT PCR vào ngày thứ 8. Nếu kết quả xét nghiệm âm tính hoặc dương tính nhưng.
Có tải lượng virus thấp, giá trị CT lớn hơn hoặc bằng 30 thì sẽ được tiến hành thực hiện xét nghiệm nhanh.
Test nhanh kháng nguyên SARS cov 2 vào ngày thứ 10.
Nếu kết quả xét nghiệm nhanh này âm tính, người bệnh sẽ được cho xuất viện và cách ly theo dõi tại nhà.
Và phải đảm bảo an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Theo Sở Y tế, việc thay đổi này là phù hợp với tình hình thực tế.
Khi mà số F gia tăng nhanh, trong đó F không có triệu chứng hoặc có triệu chứng nhẹ chiếm đến 80%.
Thì việc tạo điều kiện cho F không triệu chứng giảm thời gian cách ly tại bệnh viện về nhà là khả quan.
Với khả năng cung ứng oxy từ các đơn vị sản xuất trong nước cao cấp 30 lần so với nhu cầu hiện nay.
Tại các bệnh viện, Bộ Y tế khuyến cáo người dân không nên mua tích trữ oxy.
Theo dữ liệu được ghi nhận trong đợt dịch lần này, có khoảng 80% các bệnh nhân không triệu chứng.
Hoặc có biểu hiện lâm sàng nhẹ, chỉ có khoảng 5% số ca cần thở oxy gọng kính.
0,17 thở máy không xâm nhập và 1,3 số ca thở máy xâm nhập.
Việc thiết lập, vận hành và đưa vào sử dụng hệ thống máy thở có yêu cầu cao hơn.
Cần được thực hiện tại các cơ sở y tế có đầy đủ trang thiết bị phụ trợ, hệ thống oxy, hệ thống khí nén.
Cần có bác sĩ điều dưỡng được đào tạo chuyên môn bài bản vận hành.
Đồng thời quá trình sử dụng máy thở cũng cần được kiểm tra theo dõi định kỳ.
Tiến hành các xét nghiệm cần thiết để có những chỉ định và xử lý kịp thời.
Khẳng định trong điều kiện gia đình không thể thiết lập các hệ thống máy thở.
Bộ Y tế và tp hcm cam kết không thiếu máy thở cho người bệnh.
Người dân hoàn toàn có thể yên tâm.
Chính vì vậy, người dân không nên mua tích trữ máy thở, vừa gây lãng phí, vừa tạo sự khan hiếm nguồn cung.
Khiến các cơ sở y tế bệnh viện có thể không mua được máy cho bệnh nhân.
Cần trong trường hợp dịch bệnh có những diễn biến khó lường.
Sở Công Thương Tp Hcm cho biết việc sẽ mở cửa các chợ truyền thống trên địa bàn.
Hiện thành phố đã có chủ trương để đảm bảo việc cung ứng hàng hóa thực phẩm thiết yếu cho nhân dân.
Và được nhanh chóng kịp thời nhưng vẫn đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Tính đến ngày hôm nay, ngày 19 tháng 7, nhiều quận huyện của thành phố đã tổ chức mở cửa hoạt động trở lại các chợ.
Các quận huyện đang xây dựng phương án và sẽ tiếp tục tổ chức mở lại thêm nhiều chợ trên địa bàn.
Các chợ khác khi đủ điều kiện, các quận huyện và thành phố Thủ Đức sẽ thực hiện các bước và công bố thông tin cho người dân.
Bên cạnh đó, hiện thành phố đang có 3.001 điểm bán hàng bình ổn tại các siêu thị, cửa hàng tiện lợi.
Ngoài ra thành phố còn có 388 điểm bán hàng bình ổn lưu động được phân bổ khắp các quận huyện, thành phố Thủ Đức.
Trong đó Sở Công Thương tổ chức 130 điểm bán, Viettel Post và VnPost tổ chức 258 điểm bán.
Danh sách và địa chỉ cụ thể các điểm bán đã được công khai trên cổng thông tin điện tử thành phố.
Theo kế hoạch ban đầu, người dân Đà Nẵng đang sinh sống làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ được đưa về quê bằng 16 chuyến xe giường nằm do tập đoàn Phương Trang hỗ trợ.
Tuy nhiên thì sáng nay đã thay đổi phương án là sang vận chuyển miễn phí bằng máy bay.
Theo kế hoạch ban đầu, người dân Đà Nẵng đang sinh sống làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ được đưa về quê bằng 16 chuyến xe dường nằm do tập đoàn Phương Trang hỗ trợ.
Tuy nhiên, sáng nay đã thay đổi phương án sang vận chuyển bằng máy bay.
Cụ thể bà con các huyện Hòa Vang, quận Cẩm Lệ và quận Ngũ Hành Sơn bay chuyến 10 giờ ngày 21 tháng.
Bà con các quận Hải Châu, Thanh Khê, Liên Chiểu sẽ bay chuyến 14 giờ.
Bà con quận Sơn Trà và những người đến muộn sẽ bay trên chuyến cuối vào lúc 18 giờ cùng ngày.
Theo Hội đồng hương Đà Nẵng tại tp hcm, để chủ động di chuyển.
Bà con đã đăng ký và có tên trong danh sách liên hệ với hội đồng hương.
Tại các quận quyện của mình để nắm thông tin, xác nhận chuyến đi.
Khi đã được thông báo, bà con cần chuẩn bị đủ giấy tờ tùy thân để lên máy bay.
Chủ động test nhanh trước 24 giờ kể từ thời điểm lên máy bay.
Nếu chưa làm kịp, bà con có mặt trước giờ bay 2 giờ để làm xét nghiệm.
Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng sẽ miễn phí vé máy bay và đưa hơn 600 bà con.
Về cách ly tại năm khách sạn trên địa bàn thành phố miễn phí.
Đồng Nai hiện đã có gần 20 nhân viên y tế bị lây nhiễm Covid-19 trong quá trình điều trị.
Chăm sóc cho bệnh nhân Covid-19 và làm nhiệm vụ tại các khu cách ly.
Và trước tình hình này, Sở Y tế tỉnh Đồng Nai đã có văn bản đề nghị tăng cường.
Các biện pháp phòng ngừa lây nhiễm chéo cho nhân viên y tế.
Trong đó thì có việc tổ chức test nhanh SARS-CoV-2 cho nhân viên y tế định kỳ 3 ngày một lần.
Từ khi dịch Covid-19 lây lan rộng tại Đồng Nai trong đợt dịch thứ tư.
Định kỳ hàng tuần, 105 nhân viên khoa cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Đều được lấy mẫu làm xét nghiệm SARS cov hai bằng phương pháp PCR gộp mẫu.
Đây là khoa phải thường xuyên tiếp nhận tất cả bệnh nhân, mỗi ngày từ 100 đến 200 trường hợp cấp cứu.
Do đó, việc xét nghiệm thường xuyên và tăng cường bảo vệ cho nhân viên y tế là hết sức cần thiết.
Khi mà mình làm việc tại môi trường như thế này nè thì lo thì cũng lo chứ.
Đặc biệt gia đình em thì có bố mẹ già này, còn có trẻ con nữa.
Khi mà mình đi làm về thì cũng lo nếu như mà mình thì vô tình thôi.
Mình không có ý, vô tình thôi, mình là một mình thành F1, F0.
Thì đó là ảnh hưởng đến gia đình của mình.
Khoa cấp cứu cũng như là Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai đã có tổ chức phòng chống dịch khá là chặt chẽ.
Trang phục phòng hộ của bọn em thì đều đảm bảo đầy đủ và khi nào cần thì sẽ có liền.
Khoa cấp cứu là cái nơi thu dung tất cả các bệnh nhân có triệu chứng vào cấp cứu.
Thì có một đặc thù là khi vào cấp cứu thì tùy triệu chứng của bệnh nhân.
Ví dụ có nhiều bệnh nhân hôn mê thì mình có thể khai thác được bệnh sử, không khai thác được dịch tễ gì hết.
Rồi là có những cái bệnh có yếu tố nguy cơ như là ho, sốt.
Cái đặc thù của Việt Nam mình nữa là một bệnh nhân có thường là có nhiều người nhà.
Mà nhất là trong lúc cấp cứu thì người nhà cũng thay đổi thường xuyên.
Mặc dù cũng có khâu khai báo y tế và chốt chặn.
Nhưng mà có đôi lúc cái khai báo y tế có thể người ta khai không có đúng.
Thì sẽ tiếp xúc với những yếu tố dịch tễ.
Do vậy nên bệnh viện phải tầm soát định kỳ để là sàng lọc.
Theo Sở Y tế Đồng Nai, thống kê tại 192 cơ sở y tế công lập trong toàn tỉnh.
Có khoảng 3.400 nhân viên y tế thuộc đối tượng có nguy cơ cao.
Trước tình hình dịch bệnh phức tạp, các bệnh viện đều đã chủ động.
Thực hiện xét nghiệm Sars cov 2 tầm soát cho toàn bộ nhân viên y tế.
Như tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai, nhờ thực hiện xét nghiệm tầm soát.
Định kỳ cho toàn bộ nhân viên y tế và tại những khoa có nguy cơ cao.
Đã phát hiện một trường hợp nữ bác sĩ nhiễm covid mười chín.
Tại khoa nội tiết và xử lý kịp thời, giúp bệnh viện duy trì khám chữa bệnh.
Và các hoạt động khác bình thường.
Trước đây thì là cứ 2 tuần thì làm xét nghiệm cho toàn bộ nhân viên bệnh viện.
Xét nghiệm mẫu gộp chứ không có làm test.
Thứ hai là đối với những cái bệnh nhân.
Và người nuôi bệnh thì muốn lên ở trên nhập viện nội trú.
Thì phải có xét nghiệm PCR mẫu gộp âm tính mới được nhập viện.
Và những cái đơn vị ví dụ như là hồi sức cấp cứu, chạy thận, khám bệnh.
Hoặc là khoa cấp cứu hoặc khoa hô hấp, những cái khoa mà cái trọng điểm đó.
Thì có thể là 3 ngày đến 5 ngày chúng tôi làm lại một lần.
Ở những vùng, những khoa như cấp cứu rồi hồi sức.
Rồi là các phòng, các ban đi lấy mẫu, rồi là khu vực lấy mẫu hoặc là ở lọc máu.
Thì chúng tôi đã không phải 20% mà chúng tôi làm toàn diện những bệnh nhân này.
Để đảm bảo cho cuộc chống phòng chống Covid nó hiệu quả hơn.
Và chúng tôi đã yêu cầu rà soát tất cả các vị trí, các nơi công tác.
Đảm bảo là không để lọt những bệnh nhân nghi ngờ vào trong khuôn viên bệnh viện.
Để đảm bảo cái an ninh an toàn cho bệnh viện.
Để phòng ngừa lây nhiễm chéo cho nhân viên y tế trong tình hình dịch bệnh lan rộng trên địa bàn tỉnh.
Sở Y tế cũng yêu cầu các đơn vị trực thuộc, các bệnh viện giả chiến.
Các cơ sở cách ly tập trung, các bệnh viện, phòng khám đa khoa ngoài công lập.
Phải ra soát, đánh giá lại toàn bộ các khâu tiếp nhận, thu dung điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Bảo đảm đầy đủ các trang thiết bị, phương tiện phòng hộ cá nhân cho nhân viên y tế.
Đồng thời tăng cường giám sát việc thực hiện các quy định về chống nhiễm khuẩn tại đơn vị.
Kính thưa quý vị, để đảm bảo trong thời gian giãn cách xã hội không bị thiếu lương thực thực phẩm cho người dân.
Và thành phố Cần Thơ đã triển khai nhiều phương án để ổn định nguồn cung mỗi ngày.
3 ngày trước, mỗi ngày siêu thị này chỉ nhập nhỏ giọt vài tấn rau củ quả.
Nhưng hôm nay xe chở hàng liên tục đổ về.
Chỉ trong buổi chiều, 20 tấn rau củ quả đã được đưa vào kho.
Nguyên nhân là các xe chở hàng được đi thẳng vào nội ô mà không phải thay tài xế như trước đó.
Hôm nay thì không còn cái việc mà thay đổi tài xế nữa.
Mà chỉ cần là khi ghé trạm kiểm tra đủ điều kiện và có test nhanh.
Tài xế được vận chuyển hàng hóa vào đơn vị một cách nhanh chóng.
Trước đó, thành phố Cần Thơ đã yêu cầu các xe chở hàng hóa phải đổ tài xế khi vào thành phố.
Người ngồi trên xe cũng phải có giấy xét nghiệm âm tính trong vòng 24 giờ.
Các đơn vị vận tải không đủ tài xế để chở hàng cung cấp cho các cửa hàng siêu thị.
Điều này đã dẫn đến tình trạng khang hiếm thực phẩm, nhất là rau xanh.
Trước những khó khăn của người dân, thành phố Cần Thơ đã có công văn nới lỏng quy định cho các xe ra vào nội ô.
Các cái xe vận chuyển hàng hóa thiết yếu từ vùng dịch về đó thì vẫn được hoạt động bình thường.
Chúng tôi có yêu cầu tài xế và cái người đi cùng đó là phải có cái giấy xét nghiệm âm tính 3 ngày là được hoạt động.
Việc nới lỏng quy định vào thành phố để giúp hàng hóa lưu thông dễ dàng.
Các siêu thị đã được bổ sung thêm hàng hóa, nhất là rau xanh.
Các siêu thị cửa hàng cũng đã được tăng lượng xe để chở hàng về tích trữ.
Sở Công Thương đang phối hợp với quận Ninh.
Kiều để triển khai cái xe bán hàng lưu động tại cái khu dân cư.
Đảm bảo cho cái công tác phòng chống dịch và giảm tải khi người dân tập trung về mua hàng tại cái trung tâm thương mại.
Như vậy, vấn đề hàng hóa, nhất là rau củ quả phục vụ cho người dân cơ bản được giải quyết.
Những ngày tới, thành phố Cần Thơ sẽ mở thêm các điểm bình ổn giá phục vụ người dân khu vực giãn cách.